Theo số liệu của Cục Hải quan tỉnh Lào Cai, trong quý 1 năm 2018.
Kim ngạch xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai đạt gần 440 triệu đô la Mỹ.
Tăng 228% so với cùng kỳ năm 2017.
Kim ngạch xuất nhập khẩu đạt trên 168 triệu đô la Mỹ, tăng 349% so với cùng kỳ.
Đặc biệt là trong đó có nhiều mặt hàng nông sản của người dân.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tổng trị giá hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Tăng 102% so với cùng kỳ.
Trong đó có mặt hàng thanh long tăng đột biến, đã có 167 tấn thanh long của miền Trung.
Chủ yếu của tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận được xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Thông qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai, đạt giá trị kim ngạch trên 109 đô la Mỹ.
Thời điểm hiện tại, trung bình mỗi ngày có từ 130.
đến 150 xe chở thanh long với sản lượng khoảng từ 2.500 đến 3.000 tấn quả.
được xuất sang Trung Quốc. Đối với lại cái mặt hàng nông sản xuất khẩu qua cửa khẩu Lào Cai thì về mặt thủ tục thì cơ bản là những cái nhóm hàng nông sản thì đều là thuộc về diện luồng xanh và luồng vàng. Tuy nhiên thì đối với lại cái việc kiểm tra hồ sơ thì cũng rất là thuận lợi và nhanh chóng. Thì trung bình chỉ khoảng từ 3 đến 5 phút là chúng tôi đã giải quyết thông quan được đối với một lô hàng nông sản. Ngoài những cái việc mà giải quyết thủ tục hải quan trong cái khâu đăng ký tờ khai thì toàn bộ các cái bộ phận như là bộ phận giám sát cũng.
Theo Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Lào Cai, nguyên nhân thanh long xuất khẩu tăng đột biến.
Là do hai bên Việt Nam và Trung Quốc thống nhất cho xe đầu kéo bảo ôn lạnh.
Trọng tải loại lớn được thông quan thẳng sang Trung Quốc mà không phải chuyển.

Tiết giảm được chi phí và thời gian.
Ngoài ra, Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Lào Cai cũng thực hiện tốt công tác thông quan hàng hóa.
Nhanh chóng, đúng thời hạn, tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị xuất nhập khẩu.